Kỳ tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2018, theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thí sinh tiếp tục được đăng ký nguyện vọng không giới hạn. Tuy nhiên, theo các chuyên gia.
Thí sinh cần nghiên cứu kỹ thông tin các trường và không nên đăng ký quá nhiều nguyện vọng.
Quy chế tuyển sinh năm nay có nhiều điểm mới như điểm ưu tiên khu vực khi xét tuyển chỉ còn 0,25 điểm.
Giảm một nửa so với năm ngoái. Bộ không quy định điểm sàn cho các ngành đào tạo.
Trừ ngành đào tạo sư phạm. Điểm xét tuyển năm nay được làm tròn đến hai chữ số thập phân thay vì.
Làm tròn đến 0,25 điểm như trước đây. Các trường phải công khai thông tin tỷ lệ sinh viên tốt nghiệp.
Có việc làm sau một năm tốt nghiệp của 2 năm trước. Những thay đổi này nhằm giúp các trường.
Tự chủ trong tuyển sinh, giảm bớt những bất cập về điểm ưu tiên khi xét tuyển và thêm các kênh thông.
Tin để thí sinh chọn ngành, chọn trường. Dù vậy, các chuyên gia khuyến cáo thí sinh phải cân nhắc.
Thật kỹ các thông tin về ngành nghề, cơ hội việc làm, bởi thí sinh phải có năng lực thực sự mới.
Có thể theo học được các chương trình bậc đại học, tránh tình trạng bỏ ngang trong quá trình học dẫn.
Đến lãng phí cho gia đình, nhà trường và xã hội.